Mùa tựu trường năm nay khác biệt so với mọi năm bởi sự tác động và ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Do vậy, để kết hợp chặt chẽ với nhà trường khi cho học sinh trở lại với quồng quay học tập ở năm học mới.
Các bậc phụ huynh cần trang bị cho con những thói quen an toàn trong mùa dịch.
Từ mùng 1 tháng 9, học sinh cả nước bắt đầu trở lại trường để chuẩn bị cho năm học mới 2022.
Mùa tựu trường năm nay chắc hẳn sẽ rất khó quên.
Không chỉ với các em học sinh mà còn đối với các bậc làm cha, làm mẹ, các thầy cô giáo.
Người lớn với những tâm tư và muôn vàn cảm xúc khác nhau khi con trẻ bắt đầu bước vào năm học mới.
Giữa lúc Covid-19 vẫn còn diễn biến khó lường. Chuẩn bị nước uống riêng để có thể đỡ tiếp xúc nhau hơn. Luôn luôn mang nước cho con, trong túi lúc nào cũng sẵn sàng khẩu trang khi đến trường.
Các nhà trường cũng đã xây dựng sẵn những kịch bản và tổ chức cho các thầy cô giáo tập dượt.
Từ việc đón trả học sinh đến việc phát hiện có học sinh bị sốt thì xử lý như thế nào.
Đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường là yếu tố hàng đầu.
Do vậy nhà trường có nhiều kênh liên lạc với phụ huynh để có sự phối hợp đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả nhất.
Huy động tất cả tối đa lực lượng của nhà trường, từ cán bộ ban giám hiệu đến giáo viên, nhân viên, các bộ phận.
Đều tham gia vào.
Công tác đón học sinh, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, giúp đỡ, hướng dẫn học sinh.
Trường học chính là cái mái nhà của các con. Chính vì thế mà cái việc mà chúng tôi chuẩn bị trang thiết bị.
Chỉnh trang lại cơ sở vật chất thì thực sự là cái mà chúng tôi nghĩ sẽ đem lại nguồn hứng khởi và sự gắn bó của các con với nhà trường.
Thì chúng tôi quay lại trường thì cũng rất là bỡ ngỡ vì là thấy nhà trường cũng có nhiều cái diện mạo thay đổi rất là mới.
Vệ sinh sạch.
Hơn này, rồi có máy sấy tay, nào cũng có những cái bình sát khuẩn khô nhanh và hệ thống nước thì tôi rất là yên tâm khi mà gửi gắm con em mình.
Khi học sinh vào năm học mới, các giáo viên chủ nhiệm và giáo viên phụ trách sẽ tiếp tục hướng dẫn học sinh tránh tập trung đông ở sân trường.
Ở trong lớp, học sinh được khuyến khích đeo khẩu trang chứ không bắt buộc.
Tuy nhiên, yêu cầu học sinh trên đường di chuyển từ nhà đến trường và từ trường về nhà phải đeo khẩu trang.
Lễ khai giảng năm nay sẽ.
Có những thay đổi vì dịch Covid-19.
Không ít phụ huynh sẽ tiếc nuối khi không được chứng kiến dấu mốc khai giảng lớp 1 của con.
Song để đảm bảo giãn cách, phụ huynh sẽ chỉ đưa con đến trường và không ở lại tham dự lễ khai giảng cùng con như mọi năm.